Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do vẫn chịu tác động của khối không khí lạnh mạnh nên thời tiết tại các tỉnh thành ở phía đông bắc bộ.
Trong 3 ngày tới đều phổ biến là khô hanh và rét buốt, với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 7 đến 18 độ.
Vùng núi cao thậm chí có nơi xảy ra băng giá và sương muối nên người dân cần chú ý đề phòng.
Để tránh ảnh hưởng đến sức khỏe và thiệt hại cho cây trồng vật nuôi.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng phổ biến là khô hanh.
Trời rét đậm rét hại với mức nhiệt cao nhất xung quanh ngưỡng là từ 16 đến 19 độ.
Do thời tiết khô hanh và rét bút kéo dài nên quý vị cần có những biện pháp phòng tránh.
Và ứng phó với đợt rét đậm rét hại này.
Đến với các tỉnh miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Nghệ An cũng phổ biến là không mưa.
Trời rét đậm rét hại với mức nhiệt giao động là từ 10 đến 19 độ.
Còn khu vực từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế chịu tác động của khối không khí lạnh.
Kết hợp với nhiễu động gió đông.
Nên có mưa vừa đến mưa to. Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá cũng như gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt tại đây không cao, giao động là từ 14 đến 20 độ, có nơi còn cao hơn.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên cũng có mưa rông diện rộng.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Đến chiều mai thì mưa mới có xu hướng giảm dần.
Người dân nơi đây cần đề cao cảnh giác với nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất cũng như ngập úng.
Phần từ Khánh Hòa đến Bình Thuận cũng có mưa nhưng cường độ không mạnh.
Về nhiệt độ thì mức nhiệt trên toàn khu vực giao động là từ 17 đến 29 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, tại đây phổ biến là ít mưa.
và có chăng cũng chỉ xuất hiện mưa rông cục bộ về chiều tối.
Ban ngày thì trời có nắng nhiều nhưng mà do khối không khí lạnh khuếch tán xuống.
Nên nhiệt độ cũng chỉ có xu hướng tăng nhẹ, giao động là từ 15 cho đến 28 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới cũng chỉ có mưa lác đác vài nơi vào lúc chiều tối.
Ngày nắng với mức nhiệt giao động là từ 21 đến 31 độ.
Thời tiết nhìn chung là thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân nơi đây.